Và việc phân phối hiện tại là bán chui là những câu trả lời mà chúng tôi nhận được từ người bán. Cái test Covid nhà mình có không ạ? Có em. Nếu mà em lấy số lượng nhiều thì chị bớt cho còn 175. Hóa đơn thì chị chỉ viết hóa đơn bán lẻ cho em thôi, chứ còn cái này chị xuất hóa đơn đỏ cho.

bán kit tên nhanh covid một cách kín đáo là thực trạng diễn ra ở nhiều cửa hàng
Các loại kit test nhanh COVID-19 cho.
và đặt hàng số lượng sẽ được giao ngay trong ngày tùy theo nhu cầu của người mua

số viên đã lấy tài trắc hai trăm ba mươi một test một hộp hai mươi năm test
Bán kit test nhanh COVID.
cái này là test kháng nguyên hay là như nào đấy ạ
Cầu của người mua. Anh đọc của anh đi, em kết bạn với anh sao em không thấy kết bạn. Covid đó, anh lấy thì phải đặt 230.000 một test, một hộp 25 test. Bán về sau nó liên đới nhiều. Cái này là test kháng nguyên hay là như nào đấy ạ? Kháng nguyên. À, kháng thể, à kháng nguyên chứ. Ừ.
Kháng nguyên Ag.
Trên thực tế, việc sử dụng các loại kit test nhanh COVID-19 là điều không được khuyến khích bởi các chuyên gia y tế.
Trong trường hợp người sử dụng không có các kiến thức về sử dụng thiết bị y tế này.
Có thể gây ra những tác hại không đáng có như mua phải hàng giả, hàng nhái, cho kết quả sai.
Và trở thành con mồi cho những kẻ trục lợi bất chính.
Có thể nói là trong thời gian vừa qua, ngay từ đầu năm khi mà dịch bệnh chưa bùng phát.
Thì trong tháng 1, Tổng cục Quản lý thị trường đã có công văn hỏa tốc số 199.
Gửi cho Cục Quản lý thị trường các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Trong công văn thì Tổng cục đã nhấn mạnh là các cục quản lý thị trường phải tăng cường công tác.
Quản lý địa bàn, kiểm tra, giám sát tất cả các hoạt động kinh doanh các trang thiết bị y tế.
Đặc biệt là những cái bộ kit test để mà tránh cái trường hợp người ta kinh doanh hàng giả, hàng kém chất lượng.
Hoặc là những cái hàng hóa mà do nước ngoài sản xuất mà không rõ nguồn gốc.
Khi đặt mua các loại kit test nhanh COVID-19 ở cửa hàng này, người bán nhanh chóng nhận đơn của.
Chúng tôi, bởi tại đây luôn có một kho hàng sẵn sàng chờ người mua ra số lượng.
Theo chính chủ cửa hàng này, hiện nay giá của sản phẩm này đang bị đẩy cao hơn với giá niêm yết của.
Nhà nước nhiều lần bởi tình hình dịch bệnh căng thẳng.
Và tình trạng khan hàng được tạo ra bởi các mối buôn. 145 mà sao mà bán được? Bây giờ nó cao hơn cả trước rồi. Bây giờ mà bán cho em thì phải bán rẻ cũng phải 145 nghìn. 145 á? Có khan hàng hay như nào? Nó không có hàng, nó có phân phối cho mình đâu, bây giờ mình phải mua lại mấy chỗ liền thì nó mới lên như thế. Hai hộp à? Vâng, bao tiền đấy ạ? Đấy, tầm 170. Còn lần trước nó vào nó chỉ 135 theo đúng theo công bố của.
Hiện nay, việc bán các kit test nhanh COVID-19 tại nước ta chỉ được cấp phép bởi các đơn vị phân phối uy tín.
Bộ Y tế không khuyến khích người dân tự mua và sử dụng các kit xét nghiệm này bởi cách sử dụng.
và độ chính xác của các test. Để đảm bảo an toàn cho sức khỏe và tránh nguy cơ bị trục lợi bất chính.
Từ các đối tượng buôn bán các sản phẩm kém chất lượng. Chỉ nên làm các xét nghiệm tại các cơ sở.
Y tế bởi các bác sĩ và nhân viên y tế có chuyên môn theo quy định của nhà nước.
Thực hiện nghiêm khuyến cáo 5K của Bộ Y tế. Có ý thức tự giác trong phòng chống dịch.
Cẩn trọng khi mua hàng và đóng góp vào quỹ vaccine của chính phủ là cách để bảo vệ an toàn cho bản thân.
Và cùng cả nước chung tay đẩy lùi dịch COVID-19.